Ngày 28 tháng 6 tại Long An, Trung ương Hội Kỷ lục gia Việt Nam tổ chức công bố năm kỷ lục thế giới mới của Việt Nam được sắp lập vào năm 2010.
Cụ thể, 5 kỷ lục được trao cho tấm thiệp bằng kính cường lực, lưu giữ các lời chúc về tình yêu và hạnh phúc gia đình nhiều nhất thế giới tại Việt Nam.
Thứ hai là đội nhạc kèn thiếu nhi có số lần công diễn nhiều nhất thế giới.
Tiếp đến là kỷ lục gia Mai Đình Tới, nghệ sĩ sáng tạo và biểu diễn nhiều loại nhạc cụ tự chế độc đáo nhất thế giới.
Thứ tư là ảo thuật gia đầu tiên trên thế giới biểu diễn ảo thuật tương tác với màn hình LED 4D, tạo nhiều hiệu ứng độc đáo như mùi hương, nhiệt độ, vân vân.
Và cuối cùng là kỷ lục người biểu diễn 24 tiết mục cung phu liên hoàn trong thời gian ngắn nhất.